Chiều nay, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho biết bệnh nhân Nguyễn Kim Hưng, biệt danh Hưng Kính.
Nhập viện từ 23 giờ đêm qua trong tình trạng sơ gan nặng, đã tử vong vào lúc 11 giờ trưa nay.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Kim Hưng.
Tức Hưng Kính và bốn đồng phạm gồm Nguyễn Hữu Tiến, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long, Dương Quốc Vương.
Trong vụ án cưỡng đoạt tài sản của tiểu thương chợ Long Biên.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 14 tháng 3 năm 2018 đến ngày 1 tháng 9 năm 2018.
Nguyễn Kim Hưng là tổ trưởng tổ bốc dỡ số 2 tại chợ Long Biên ở phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội.
Theo quy định của Ban Quản lý chợ Long Biên, nhóm Hưng Kính không có quyền phân công người thu tiền bốc rỡ.
Phải thực hiện việc ghi tên chủ hàng, biển kiểm soát ô tô, số lượng hàng và số tiền thu vào mẫu do Ban Quản lý chợ Long Biên phát hành.
Tuy nhiên, để trục lợi cá nhân, dưới danh nghĩa nhân viên tổ bốc xếp số 2.
Nguyễn Kim Hưng đã chỉ đạo đàn em là Vương, Hải, Long sử dụng các thủ đoạn chèn ép.
Đe dọa bắt các hộ tiểu thương chợ Long Biên phải nộp tiền bảo kê dưới dạng tiền mua lốt xe.
Với hành vi này, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Kim Hưng 48 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt bao gồm Nguyễn Hữu Tiến 36 tháng tù.
Lê Thanh Hải 42 tháng tù, Nguyễn Mạnh Long 42 tháng tù, Dương Quốc Vương 42 tháng.